Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới.
Chịu ảnh hưởng của khối không khí mát ở phía Bắc kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Đặc biệt từ đêm ngày 19 sang ngày 20 tháng 5, khả năng sẽ có mưa vừa mưa to trên diện rộng.
Kèm theo rông, lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh cục bộ.
Bà con các khu vực vùng núi cao cần hết sức cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất đá vào thời điểm nửa đêm về sáng.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung vào lúc chiều tối và đêm, cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ngoài ra, người dân cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Do có mưa nên nhiệt độ trên khu vực không cao, ngày đêm giao động từ 22 đến 33 độ.
Khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng nóng với nhiệt độ trưa chiều từ.
34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày 19 tháng 5, khu vực này cũng chịu tác động.
Của hình thế gây mưa phía Bắc nên mưa rào và rông cũng xuất hiện ở diện rải rác.
Cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung chính về chiều tối và đêm.
Nắng nóng cũng giảm dần từ ngày 20 tháng 5.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, chiều tối có mưa rông.
Còn ban ngày có nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt độ cao nhất 33 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Tập trung tại phía bắc của khu vực.
Từ ngày 21 tháng 5, mưa rông có xu hướng gia tăng hơn.
Do đới gió Tây Nam bắt đầu hoạt động, khu vực phía Nam có thể cục bộ có mưa vừa mưa to.
Mưa gia tăng nên nhiệt độ cũng sẽ suy giảm hẳn, nắng nóng chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Ở vùng cao Tây Nguyên, đới gió Tây Nam bắt đầu hoạt động.
Kết hợp với rãnh áp thấp xích đạo có xu hướng nâng trục lên phía bắc.
Nên mưa rông sẽ xuất hiện đều hơn.
Cục bộ có mưa to với thời gian mưa tập trung về chiều tối.
Nên người dân cần hết sức đề phòng với khả năng ngập úng ở khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nền nhiệt cũng giảm dần, ngày đêm giao động từ 19 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong những ngày tới, mưa cũng có xu hướng tăng dần.
Do ảnh hưởng của hệ thống gây mưa đã phân tích ở trên.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng giảm dần.
Ngày đêm chỉ từ 24 đến 34 độ.